Và các bạn, vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay thứ ba ngày 21 tháng 5 và sau đây sẽ là chi tiết bản tin. Vào sáng sớm ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Vĩnh Long đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang một xe chở hàng ngàn bao thuốc lá nhập lậu.
Trong lúc tuần tra trên tuyến quốc lộ 53, đoạn thuộc xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện xe ô tô biển số 51C 67041 do tài xế Lê Minh Phương trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành ra hiệu lệnh dừng xe và kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 6.485 bao thuốc lá nhãn hiệu Hero Scott Z3 số 5 được ngụy trang trong các thùng hàng đóng gói, dán nhãn cẩn thận, không có hóa đơn chứng từ.
Tài xế xe tải khai nhận đã được thuê vận chuyển số hàng hóa trên từ thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau và không biết bên trong các thùng hàng có chứa thuốc lá nhập lậu. Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Còn tại An Giang, một xe ô tô khách đang vận chuyển số lượng lớn thực phẩm không rõ nguồn gốc, bốc mùi hôi thối, vừa được tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh kịp thời ngăn chặn.